Tối ngày 10 tháng 3, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một kho xưởng thuộc công ty kho bãi miền Nam.
Ở quận 12 tp hcm, nhiều hộ dân đã được di rời để bảo đảm an toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng phải điều hàng chục xe chữa cháy chuyên dụng cùng hàng trăm.
Chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy tới dập lửa. Theo thông tin ban đầu, vào chiều cùng ngày.
Một số người dân đã đốt cỏ tại bãi đất trống. Đến tối cùng ngày, ngọn lửa cháy sang kho xưởng.
Của công ty kho bãi xe miền Nam. Ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, cột khói bốc cao hàng chục mét.
Đến hơn 21 giờ cùng ngày, ngọn lửa bùng phát rất lớn, nhiều hộ dân lân cận được di rời để bảo đảm.
An toàn, phục vụ công tác chữa cháy. Đến khoảng 22 giờ, đám cháy cơ bản được khống chế.
Hiện chưa có ghi nhận thương vong về người, nhưng thiệt hại về tài sản ước tính là rất lớn.
Nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ.